Yêu con gái nhưng bị bố vợ tương lai quyết liệt ngăn cản, gã trai làng đem lòng thù tức.
Đỉnh điểm là khi người yêu đi lấy chồng, đối tượng đã tìm đến nhà người yêu cũ, ra tay với bố của cô gái.
Một người họ hàng vô tình có mặt ở hiện trường cũng bị hãm hại.
Ngày 3 tháng 3 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Nghi Xuân.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Tĩnh truy bắt thành công đối tượng Trần Quốc Bảo.
Sinh năm 1989, chú thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, là nghi phạm trong vụ việc kinh hoàng tại thôn Yên Khánh, xã Xuân Viên.
Nạn nhân là ông Phan Văn Diện, sinh năm 1964 và anh Phan Văn Hưng, sinh năm 1986, cùng chú thôn Yên Khánh, có nhiều vết thương trên cơ thể.
Tối muộn ngày 2 tháng 12 năm 2022, như thường lệ, anh Phan Ngọc Chánh sinh năm 2000.
Trở về nhà tại thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh sau một ngày làm việc mệt mỏi.
Nhưng khác với thường lệ, khi anh về đến đầu ngõ thì trong nhà tối om, không có ánh điện từ bên trong.
Mặc dù trước đó bố đẻ là ông Phan Văn Diện, sinh năm 1964, có gọi điện báo là tối nay ở nhà xem đá bóng chứ không đi đâu.
Chạy vào sân nhà, dưới ánh đèn vàng của xe máy, anh Chánh phát hiện có nhiều vệt máu loang lổ khắp sân.
Linh tính chẳng lành, anh đảo một vòng quanh sân thì bàng hoàng phát hiện ra có hai người đàn ông đang nằm bất động.
Và một trong hai người đó chính là bố đẻ của anh.
Chánh vội vã hô hoán hàng xóm đến giúp sức đưa đi bệnh viện cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tắt thở trước đó.
Lúc này, kiểm tra nguồn điện thì phát hiện đã bị cắt.
Khi ánh điện được cấp trở lại, mọi người mới nhận ra người đàn ông chung số phận với ông Diện chính là Phan Văn Hưng.
Sinh năm 1984, là con bác của anh Chánh, chú cùng thôn.
Vụ việc xảy ra đã làm rúng động cả làng quê Yên Khánh, vốn dĩ yên bình từ xưa đến nay.
Ngay sau đó, vụ việc được cấp báo đến cơ quan công an.
Nhận được thông tin báo án, công an huyện Nghi Xuân.
Đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp cùng công an xã Xuân Yên có mặt để bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo vụ việc lên ban giám đốc công an tỉnh.
Ngay trong đêm, lực lượng tinh nhuệ nhất của phòng cảnh sát hình sự đã có mặt để truy bắt hung thủ.
Đồng thời lực lượng kỹ thuật hình sự cũng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Kết quả khám nghiệm cho thấy ông Phan Văn Diện mất mạng bởi có 11 vết tác động trên cơ thể.
Trong khi anh Phan Văn Hưng cũng bị 17 nhát dẫn đến mất mạng.
Một cuộc hội ý nhanh giữa các trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Nghi Xuân.
Được thực hiện ngay tại hiện trường, nhận định ban đầu được đưa ra hoặc đây sẽ là một vụ trọng án cướp tài sản.
Hoặc là do mâu thuẫn cá nhân, nhưng cũng không loại trừ giữa hai nạn nhân có mâu thuẫn với nhau từ trước dẫn đến hãm hại nhau.
Phán đoán thứ nhất ngay lập tức bị bác bỏ khi kiểm tra tất cả tài sản trong gia đình đều còn nguyên vẹn.
Và không có dấu hiệu của sự lục soát.
Giả thiết hai nạn nhân mâu thuẫn cũng bị người thân phủ nhận.
Vì bình thường ông Diện và anh Hưng chưa từng to tiếng hay cãi vã nhau.
Nhiều mũi trinh sát tỏa đi các hướng cách bán kính hiện trường khoảng 1 km để thu thập manh mối.
Song không mang lại kết quả khả quan.
Một mũi khác tiến hành giả soát di biến động của các đối tượng có tiền sử tâm thần, ngáo đá trên địa bàn.
Nhưng tất cả đều có chứng cứ ngoại phạm.
Nghi phạm ra tay sát hại hai nạn nhân trong đêm tối, trong thời gian rất nhanh.
Nhà của nạn nhân lại ở cách biệt với xóm làng nên ít người qua lại để có thể làm nhân chứng.
Dấu vết mà hung thủ để lại gần như là không có bất cứ manh mối nào ngoài các vết máu giữa sân nhà nạn nhân.
Nên đã gây ra rất nhiều khó khăn trong quá trình phá án, một điều tra viên cho biết.
Giữa lúc các mũi đấu tranh tưởng chừng như đang rơi vào bế tắc, thì các điều tra viên nhận được thông tin rất quý báu.
Người nhà của nạn nhân Diện cho biết, mặc dù sống hiền lành, không va chạm với ai.
Nhưng gần đây, ông Diện bị Trần Thế Bảo, sinh năm 1988, chú xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, nhắn tin đe dọa đòi hãm hại.
Nguyên nhân là do ông Diện sau khi biết chuyện Bảo tán tỉnh yêu đương con gái mình là chị Phan Thị Tê A, sinh năm 1992, ông đã kịch liệt phản đối.
Cách đây chưa lâu, con gái ông Diện đã đi lấy chồng.
Trước thông tin quan trọng này, cơ quan công an nhận định Trần Thế Bảo đã trở thành diện tình nghi số 1 của vụ án.
Nhưng khi một mũi trinh sát tiếp cận nhà riêng của đối tượng ở thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Thì được biết anh ta đã rời nhà từ nhiều giờ trước đó.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc công an Hà Tĩnh.
Đã được huy động ngay trong đêm để cùng vào cuộc truy bắt, đề phòng đối tượng lợi dụng đêm tối để lẩn trốn hoặc cao chạy xa bay khỏi địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã xác định được quá trình rời khỏi địa bàn.
Trần Thế Bảo mặc áo phao màu đen, quần đen, mang theo ba lô đen và đi xe máy Way màu xanh đen, biển kiểm soát 38N1.
Camera an ninh đã ghi nhận vào khoảng 21 h 30 phút, Bảo đã ghé vào bệnh viện Đa khoa Hồng Hà trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh.
Để chăm sóc vết thương, sau đó tiếp tục bỏ trốn.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt và sự truy lùng gắt gao của lực lượng chức năng, đến khoảng 10 giờ 30 phút ngày 3 tháng 12.
Với sự nỗ lực triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của Công an huyện Nghi Xuân, Công an huyện Lộc Hà.
Và sự phối hợp của các phòng nghiệp vụ công an tỉnh cùng sự hỗ trợ giúp đỡ của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Sau 12 giờ truy bắt, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ thành công nghi phạm Trần Thế Bảo.
Khi đang lẩn trốn tại nhà của một người quen ở thôn Thượng Phú, xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cách địa điểm gây án khoảng 30 km.
Tại cơ quan điều tra, Trần Thế Bảo đã thừa nhận mình chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng kinh hoàng trong đêm.
Cướp đi mạng sống của hai nạn nhân vô tội.
Bảo cho biết bản thân mình với ông Phan Văn Diện chưa từng xảy ra xích mích hay thù tức gì với nhau.
Cho đến trước khi ông Diện biết Bảo có tình cảm yêu đương với con gái của mình và ra sức phản đối ngăn cản.
Cho rằng Bảo không xứng đáng với con gái mình, ông Diện đã nhiều lần đề nghị chấm dứt mối quan hệ này.
Và bắt con gái lấy chồng sớm.
Từ đó, Bảo sinh ra tức giận, đã từng gọi điện nhắn tin đe dọa là sẽ hãm hại ông.
Sự bực tức lên đến đỉnh điểm sau ngày người yêu cũ đi lấy chồng.
Cho rằng chính bố vợ hụt là người đã chia rẽ tình cảm của con trẻ.
Trần Thế Bảo đã âm thầm toan tính và lên kế hoạch sát hại ông Diện để trả thù.
Nghĩ là làm, nắm bắt được quy luật sinh hoạt của gia đình bởi những lần tới chơi trước đó.
Đêm 2 tháng 12, biết thời điểm này ông Diện thường chỉ ở nhà một mình.
Nên Bảo đã chuẩn bị dao nhọn bỏ vào ba lô, lấy áo mưa mặc vào để ngụy trang.
Rồi lầm lũi rời nhà, nhắm hướng nhà người yêu cũ thằng Tiến.
Đối tượng khai nhận lúc đến ngõ vừa định đi thẳng vào nhà để nói chuyện.
Thì bất ngờ bị đàn chó phát hiện nên sủa ầm ĩ.
Sợ bị phát hiện, Bảo đã chạy xe đi chỗ khác, tầm 30 phút sau thì quay lại.
Lúc này, từ xa phát hiện ông Diện đang đứng một mình giữa sân.
Lập tức Bảo chạy xe máy vào và lao đến, dùng con dao nhọn mang sẵn tác động liên tiếp vào ông Diện.
Khi nạn nhân gục xuống, đối tượng định quay đi.
Thì từ trong nhà nghe tiếng động nên anh Phan Văn Hưng chạy ra.
Trong cơn bấn loạn, Trần Thế Bảo tiếp tục lao vào tấn công anh.
Sau khi thấy hai nạn nhân đã gục xuống.
Đối tượng đã tìm cách ngắt cầu dao điện lưới vào nhà rồi rời khỏi hiện trường.
Trên đường đi, Bảo đã vứt áo mưa có dính máu để phi tang.
Chạy xe máy ra thành phố Vinh, Nghệ An.
Tại đây, sợ bị phát hiện nên ngay sau đó.
Đối tượng đã quay xe ngược trở lại Hà Tĩnh theo quốc lộ 1A hướng Bắc Nam.
Do trong quá trình gây án, nạn nhân chống cự nên tay trái của Bảo bị thương tích.
Mất máu nên khi đi đến địa phận xã Hồng Lĩnh.
Đối tượng đã vào bệnh viện tư nhân Hồng Hà để sơ cứu vết thương.
Quá trình lưu lại tại đây khoảng 30 phút.
Hình ảnh đối tượng đã bị camera an ninh của bệnh viện ghi lại.
Trong cơn bấn loạn, Trần Thế Bảo chợt nhớ đến một người bạn thân ở huyện Lộc Hà.
Nên đã quyết định chạy đến đây xin tá túc qua đêm và được đón nhận.
Gia đình người bạn này khi Bảo bị bắt mới biết sự thật.
Vì trước đó, đối tượng chỉ nói là bị thương do ngã xe chứ không tiết lộ sự thật là vừa gây án.
Trong quá trình tá túc tại đây, biết khó có thể thoát tội.
Nên Trần Thế Bảo đã nhắn tin cho một người bạn thân kể chuyện vừa gây ra án mạng.
Khiến hai người ra đi và được người này khuyên ra đầu thú.
Tuy nhiên, khi chưa kịp thực hiện thì đã bị phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Trần Thế Bảo khai nhận chỉ mâu thuẫn và muốn sát hại một mình ông Diện.
Để trả thù cho cơn hận tình, nạn nhân Hưng xuất hiện lúc đó là nằm ngoài tính toán.
Do vậy, khi thấy anh, Bảo hãm hại là để bịt đầu mối, chứ hoàn toàn không có mâu thuẫn gì.
Ngày 21 tháng 6 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Thế Bảo, 34 tuổi, trú xã Xuân Viên.
Huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, mức án tử hình.